Sáng ngày 6 tháng 12 tại trụ sở Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình tiếp Phó Tổng Thư ký Tổ chức Hợp tác và Phát triển Kinh tế OECD.
Nhân dịp ông sang Việt Nam tham dự hội nghị khu vực lần thứ 10 của sáng kiến chống tham nhũng khu vực châu Á-Thái Bình Dương.
Tại buổi tiếp, Phó Thủ tướng Thường trực đề nghị OECD tiếp tục thảo luận với Thanh tra Chính phủ Việt Nam để xây dựng nội dung hỗ trợ phù hợp.
Tập trung vào tiếp tục hoàn thiện thể chế, chính sách và xây dựng năng lực thực thi pháp luật, đặc biệt là phòng chống tham nhũng, hối lộ trong hoạt động kinh doanh và xây dựng cơ sở dữ liệu quốc gia, kiểm soát tài sản, thu nhập của người có chức vụ, quyền hạn.
Trong thời gian tới, Chính phủ Việt Nam sẽ giao cho Thanh tra Chính phủ tiếp tục tham gia tích cực, đặc biệt là thúc đẩy việc chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn về phòng chống tham nhũng, tăng cường hợp tác phòng chống tham nhũng.
trong thời gian tới chính phủ việt nam sẽ giao cho thanh tra chính phủ tiếp tục tham gia tích cực đặc biệt là thúc đẩy việc chia sẻ kinh nghiệm thực tiễn về phòng chống tham nhũng tăng cường hợp tác phòng chống tham nhũng